Theo thống kê của Sở Y tế thành phố Đà Nẵng, công tác giám sát cách ly tính từ ngày 25 tháng 7 đến nay.
Thành phố đã xác định gần 10.700 người thuộc diện F1, trong đó đang cách ly hơn 1.000 trường hợp F1.
Tại các cơ sở y tế và gần 4 trường hợp tại khu cách ly tập trung.
Cách ly tạm thời tại nhà 11 người cũng là F1.
Thành phố đã thực hiện xét nghiệm gần 125.700 người, trong đó hơn 125.300 người có kết quả âm tính.
ba trăm bốn mươi bốn người xét nghiệm dương tính
Mặc dù hơn 24 giờ qua, hàng chục bệnh nhân COVID-19 đã được xuất viện.
Nhiều bệnh nhân khác có kết quả âm tính lần 1, lần 2 và lần 3 và 136 người hoàn thành cách ly tập trung.
Tuy nhiên, các quận huyện vẫn tiếp tục mở rộng ra soát, phát hiện và tiến hành xét nghiệm.
Những người liên quan đến bệnh viện Đà Nẵng để sàng lọc, rút kinh nghiệm chung.
Chủ động đi trước dịch, ứng phó nhanh hơn nhằm nâng cao hiệu quả công tác phòng và chống dịch.